Cho đến thời điểm hiện tại, mặc dù lũ dữ đã không còn hoành hành nữa.
Nhưng những người dân huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái vẫn đang sống trong nỗi sợ hãi lo âu cùng với nỗi đau mất mát.
Bởi đợt lũ quét lũ ống trong 2 ngày vừa qua đã gây ra những thiệt hại không nhỏ về người và tài sản đối với huyện vùng cao này.
Tính đến thời điểm hiện tại, trận lũ đã làm 4 người thiệt mạng và hiện vẫn còn 10 người mất tích.
Thiệt hại ước tính lên tới 160.

Và cả chiếc gối này nữa, cùng với tất cả những gì dưới đống đổ nát kia đều cho thấy đã từng là dấu hiệu của cuộc sống.
Đến ngày hôm nay, mưa thì đã ngớt, cơn lũ lớn thì cũng đã đi qua.
Tuy nhiên, những nỗi đau thì vẫn còn ở lại.
Hai chị em Giàng Thị Hồng Liên, Giàng Hoàng Sơn và hai em Giàng Thị Mỉ, Thảo Thị Dê.
Đang cùng nhau chung sống tạm trong căn nhà kho của Đài Truyền thanh và Truyền hình huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Mặc dù không ở cùng thôn bản, không phải người thân, nhưng giờ đây cả bốn em lại coi nhau như chị em ruột thịt.
Các em là những đứa trẻ đã bị mất đi người thân trong trận lũ quét tại huyện Mù Cang Chải 2 ngày trước.
Lúc đấy thì nước sắp nước ngập vào nhà rồi, xong rồi mà cháu thì chả lấy được cái gì hết, cháu lấy đúng mất cái điện thoại. Xong rồi lúc đấy thì em đi trước, xong rồi em bảo là nhanh lên, xong rồi cháu cũng đi theo, xong rồi chỉ lên đến độ xong lên đến trên cái vườn đấy thì gọi mãi bố mẹ, bố mẹ không nghe, xong rồi mà cháu chạy chạy chạy chạy lên trên kia, xong rồi không không nghe.

Lũ dữ, anh Nùng Văn Chay ở huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu sang đầu tư.
hôm rồi em đi trước hôm rồi em bảo là nhanh lên hôm rồi em bảo là nhanh lên hôm rồi em đi
Khi người anh trai của mình vẫn còn mất tích.
Khoảng 4 giờ 30 sáng, tôi dậy xem ở suối đằng sau nhà thì thấy nước bình thường, tôi bắt đầu tắt điện đi ngủ.
Khoảng độ 10 phút sau, 10 phút sau thì thấy chỉ nghe tiếng ập á, thì là đấy là.

Đoạn đến khu trường gần trường học ấy, thì tôi bắt đầu ngoi lên, đầu bắt đầu ngoi lên trên mặt nước. Đến cái khu gần đấy, may là dạt dạt vào đến cái gần chân cầu ấy, là nước xoáy. Nước xoáy thì anh em ở trên cầu là thả cái ống nước, cái dây ống nước ấy, thì tôi cầm được và anh em kéo tôi ra bên ngoài.